Trong vòng 13 tiếng đồng hồ kể từ khi nhận được tin trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đột nhập trộm kết sắt.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Đình Trọng Đức.
Trú tại phường Bảo An, thành phố Phan Rang Tháp Tràm để điều tra và làm rõ về hành vi trộm kết sắt, chiếm đoạt khoảng 50 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận do có quen biết với nạn nhân nên chiều ngày 8 tháng 12.
Lợi dụng nạn nhân không có nhà, Đức đã đột nhập vào phòng ngủ của nạn nhân lấy trộm đi một két sắt.
Tiếp đó Đức đã đưa kết sắt trên đến bãi đất bỏ hoang tại phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Để đột phá và chiếm đoạt toàn bộ số tiền trong kết sắt.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đang hoàn tất hồ sơ xử lý Nguyễn Đình Trọng Đức theo quy định của pháp luật.